Vào sáng ngày hôm nay, lễ khai mạc kỳ họp thứ nhất Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc, tức Quốc hội Trung Quốc khóa 14.
Đã diễn ra tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và các vị lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Cùng với gần 3.000 đại biểu đại diện cho các dân tộc, các tầng lớp nhân dân Trung Quốc.
Đã tham dự hoạt động có ý nghĩa quan trọng trong đời sống chính trị của quốc gia này.
Ngoài việc xem xét một loạt báo cáo bao gồm một báo cáo công tác chính phủ.
Các đại biểu Quốc hội Trung Quốc sẽ thảo luận về một dự thảo sửa đổi luật luật pháp.
Và một kế hoạch về cải cách các cơ quan của chính phủ.
Kỳ họp cũng sẽ bầu với quyết định về một số chức danh lãnh đạo nhà nước Trung Quốc.
Trong đó có Chủ tịch nước và Thủ tướng.
Kỳ họp Quốc hội Trung Quốc là một trong những sự kiện chính trị trọng đại nhất của đất nước Trung Quốc trong năm.
Chính vì vậy, sự kiện này thu hút đông đảo sự quan tâm của dư luận trong và ngoài Trung Quốc.
Bởi qua đây, thế giới sẽ có cái nhìn tổng thể về tình hình chính trị và kinh tế xã hội.
Của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới trong thời gian qua.
Cũng như những định hướng phát triển trong thời gian tới.
Trong bối cảnh Trung Quốc đang dần lấy lại đà tăng trưởng.
Sau khi dỡ bỏ các biện pháp hạn chế chống dịch COVID-19.